Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới sau suy yếu thành vùng áp thấp và dịch chuyển về phía Tây.
Nên trong những ngày qua, Tuyên Quang đã xuất hiện mưa lớn gây ngập lụt cục bộ.
Tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, mưa lớn liên tục trong đêm ngày 24, rạng sáng ngày 25 tháng 8.
Đã khiến nhiều xã như Minh Thanh, Kháng Nhật, Tú Thịnh, Tân Trào, thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương ngập lụt cục bộ.
Một số thôn bị cô lập hoàn toàn. Lượng mưa đo được tại huyện Sơn Dương là 229 mm.
Mưa lớn đã gây ngập một số đoạn đường tại tuyến quốc lộ 2C, quốc lộ 37 đoạn qua huyện Sơn Dương đã làm ách tắc giao thông trong nhiều giờ.
Trong khi đó nước trên sông Phó Đáy tiếp tục lên nhanh.
Tuy chưa có thiệt hại về người nhưng nhiều diện tích lúa hoa màu của bà con đã chìm trong nước.
Công tác thống kê thiệt hại và khắc phục hậu quả vẫn đang được thực hiện.
Và theo công điện số 47 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng.
Chống thiên tai điện cho công ty thủy điện Tuyên Quang.
Lệnh giám đốc công ty Thủy điện Tuyên Quang tiếp tục mở thêm một cửa xả đáy vào hồi 7 giờ ngày 26 tháng 8.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ, thượng nguồn có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.